Thưa quý vị, lĩnh vực sở hữu trí tuệ đang chứng kiến một vụ tranh chấp gây chú ý truyền thông.
Hai cuộc thi nhan sắc cùng lúc có tên gọi Hoa hậu Hòa bình Việt Nam với tiến độ tuyển sinh gần như song song.
Thành phố An Toàn đã trực tiếp trao đổi với hai đơn vị tổ chức là công ty truyền thông Sen Vàng và công ty Minh Khang.
Để có phân tích cụ thể về trường hợp nhầm lẫn chưa từng có tiền lệ này.
Hoa hậu Hòa bình Việt Nam Miss Peace Việt Nam là sân chơi nhan sắc mùa đầu tiên do công ty Minh Khang sản xuất.
Ngay lập tức tên gọi này trùng với một chương trình nhan sắc tổ chức cùng lúc.
Cuộc thi Miss Grand Việt Nam do công ty truyền thông Sen Vàng chủ trì.
Ban tổ chức của Miss Peace Việt Nam, công ty Minh Khang khẳng định.
Format này do họ sáng tạo hoàn toàn, không lấy cảm hứng từ những cuộc thi khác.